Một máy bay quân sự thuộc Trung đoàn Không quân 910 đóng tại phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Sau khi cất cánh thì bị sự cố kỹ thuật rơi xuống cánh đồng lúa ở thôn Phước Lộc, xã Hòa Thành, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Sự việc xảy ra vào khoảng 8 giờ 45 phút sáng nay 26 tháng 8.
Máy bay gặp nạn là loại L-39 mang số hiệu 8705 do Học viện Phi công bay huấn luyện Thượng sĩ Phạm Đức Trung.
Sinh năm 1994, quê ở tỉnh Ninh Bình điều khiển đã tử vong trong buồng lái.
Sự cố tai nạn không gây thiệt hại về mặt đất.
Ngay sau khi sự cố xảy ra, Bộ Quốc phòng đã chỉ đạo Quân chủng Phòng không Không quân phối hợp với các đơn vị liên quan.
Triển khai công tác cứu hộ cứu nạn, khắc phục hậu quả.
Đồng chí Huỳnh Tấn Việt, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Phú Yên.
Cũng có mặt tại hiện trường, trực tiếp chỉ đạo Bộ Chỉ huy Quân sự, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng và Công an tỉnh Phú Yên.
Cùng phối hợp với Trung đoàn Không quân 910 khẩn trương huy động lực lượng cứu hộ cứu nạn.